Trong báo cáo kinh tế xã hội mới công bố, Tổng cục Thống kê cho biết có 97.100 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường sau 10 tháng đầu năm.
Tại đây, số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn là 48.500 doanh nghiệp, tăng 16% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể, tăng mười năm.
Doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể, tăng tám.
Tính bình quân một tháng có 9.700 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Đáng chú ý, trong 48.500 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh trong 10 tháng đầu năm.
Thành phố Hồ Chí Minh chiếm đến 13.836 doanh nghiệp.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh chiếm tỷ lệ 28,5% số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh của cả nước.
Tuy nhiên, với việc dịch bệnh dần được kiểm soát, đã có những tín hiệu khởi sắc hơn.
Số doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 10 năm 2021 đã tiệm cận với con số 8.740 doanh nghiệp gia nhập thị trường.
Trong tháng 7 năm 2021, thời điểm trước khi việc giãn cách xã hội được thực hiện trên.